Chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh ở các bản tin tiếp theo của truyền hình Công an Nhân dân. Mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Để triển khai thực hiện cam kết về thuế xuất nhập khẩu của Việt Nam.
Theo Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Dự thảo nghị định về biểu thuế xuất khẩu, biểu thuế nhập khẩu ưu đãi đặc biệt của Việt Nam.
Theo từng giai đoạn đã được Bộ Tài chính xây dựng và trình Chính phủ.
Dự kiến sẽ có khoảng 300 mặt hàng sẽ được giảm thuế.
Cam kết cắt giảm thuế của các nước thành viên sẽ là cơ hội xuất khẩu cho các doanh nghiệp.
Trong biểu thuế trên, Bộ Tài chính và Tổng cục Hải quan đã cố gắng đưa ra so sánh thuế suất.
Của các FTA so với CPTPP để doanh nghiệp lựa chọn các mức thuế suất ưu đãi phù hợp.
Biểu thuế xuất khẩu ưu đãi, biểu thuế nhập khẩu ưu đãi bao gồm hai nhóm nước là những nước.
Đã thực hiện CPTPP từ cuối năm 2018 và nhóm nước thực hiện từ năm nay.
biểu thuế này dự kiến sẽ có khoảng ba trăm linh mặt hàng có mức thuế xuất khẩu yêu đại
Có mức thuế cắt giảm sâu hơn mức thuế thông thường.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa giao cục thuế thành phố rà soát công tác quản lý, lập kế hoạch.
Thanh tra, kiểm tra thuế bảo vệ môi trường đối với các tổ chức hộ kinh doanh sản xuất túi ni lông trên địa bàn.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh tăng cường kiểm tra kiểm soát đối với các tổ chức hộ kinh doanh.
Có hoạt động sản xuất túi ni lông.
Khó phân hủy, túi ni lông tự phân hủy sinh học và túi ni lông thân thiện với môi trường trên địa bàn thành phố.
Về chấp hành thực hiện thuế bảo vệ môi trường, thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập doanh nghiệp.
Sở Tài chính được giao tham mưu xây dựng các chính sách ưu đãi hỗ trợ khuyến khích việc kinh doanh.
Sử dụng các loại túi phương tiện đựng hàng thân thiện môi trường thay thế túi ni lông khó phân hủy.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân các quận huyện cần tăng cường kiểm tra giám sát đối với các tổ chức hộ kinh doanh.
Có hoạt động sản xuất nhập khẩu túi ni lông khó phân hủy cũng như các doanh nghiệp có sản xuất túi ni lông tự phân hủy sinh học.
Và túi ni lông thân thiện với môi trường.
Thưa quý vị và các bạn, từ đầu năm 2018 thì xăng sinh học E5 đã được đưa vào thay thế xăng khoáng RON 92.
Và theo số liệu báo cáo của các doanh nghiệp đầu mối kinh doanh xăng dầu cho thấy.
Lượng xăng E5 RON 92 tiêu thụ trên địa bàn cả nước trong 3 tháng đầu năm 2019 đạt khoảng 740.000 m ba.
Tương đương với khoảng 37,8% tổng lượng xăng các loại.
Có thể thấy sức tiêu thụ xăng sinh học E5 tại thị trường Việt Nam không tăng như mong muốn.
Thậm chí có xu hướng giảm dần do nhiều nguyên nhân.
Trong phóng sự sau đây, xin mời quý vị cùng đi tìm câu trả lời.
Và thông tin này thì cũng đã kết thúc bản tin kinh tế tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Theo thống kê.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
xăng e năm thì mình không biết hầu như là chỉ toàn sử dụng chín mươi hai với chín mươi năm thôi
không biết về cái loại này thôi cứ vào là cứ đổ hầu như toàn đổ chín mươi năm là chín mươi năm
mình sử dụng thường xuyên là cái xăng ron chín mươi năm
Cứ vào là cứ đổ, hầu như toàn đổ 95 là chính thôi. Mình sử dụng thường xuyên là cái xăng RON 95. Vì là từ khi mua xe này từ năm 2014 là sử dụng cái xe vào cái xăng RON 95 này là xe chạy rất ổn định.
Bên cạnh đó, người tiêu dùng cũng chưa hiểu một cách đầy đủ về đặc tính kỹ thuật của.

E ngại sẽ làm ảnh hưởng đến tuổi thọ động cơ phương tiện đang sử dụng.
Giá của xăng E5 cũng chưa thật sự hấp dẫn người sử dụng ô tô xe máy.
Hiện giá xăng RON 95 cao hơn 1.530 đồng một lít so với xăng E5.
Như vậy, nguyên nhân dẫn đến việc giảm sút này là do người tiêu dùng ngày càng kém mặn mà với xăng E5.
Bởi thói quen tiêu dùng và tranh lệch giá không đáng kể.
Mình cũng có sử dụng qua mấy lần rồi nhưng mà mình cảm thấy không yên tâm ấy.
Vì đi chất lượng xe nó.
Mình cảm thấy nó không yên tâm.
Vì sợ thứ nhất là nó cháy nổ.
Thứ hai là nó cảm thấy nó ì máy.
Đi không thoát xe ấy.
Và thứ ba là nó hao xăng hơn.
Khảo sát của phóng viên tại một số cây xăng trên địa bàn các quận Cầu Giấy, Thanh Xuân, Nam Từ Liêm, Ba Đình.
Bên cạnh một bộ phận người tiêu dùng vẫn chưa tin tưởng để sử dụng xăng E5.
Thì hiện nay những trụ bơm xăng E5 chiếm tỷ lệ tương đương với xăng RON.
Cái xăng E5 thì đương nhiên là rất là tốt rồi.
Nhà nước đã cho lưu hành cái này thì đương nhiên phải theo cái quy chế.
Theo cái quy chuẩn, theo cái tiêu chuẩn về chất lượng.
Và xăng E5 này không phải riêng Việt Nam đâu.
Việt Nam thì cũng mới sử dụng thôi, còn các nước trên thế giới người ta sử dụng từ rất lâu rồi.
Tôi cũng nghĩ thấy rằng là nên khuyến khích người dân và các phương tiện dùng xăng E5 này.
Theo các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu và đại lý bán lẻ.
Kinh doanh xăng E5 lãi thấp hơn so với xăng RON 95.
Thậm chí trong tình hình hiện nay thì càng bán nhiều càng lỗ.
Vì phải trích quỹ bình ổn giá xăng dầu cao.
Số liệu của ngành xăng dầu cho thấy, chỉ riêng trong tháng 4.
Mức xả quỹ bình ổn với xăng E5 hơn 3.540 đồng một lít.
Trong khi xăng RON 95 là khoảng 2.045 đồng một lít.
Để khuyến khích người tiêu dùng sử dụng xăng sinh học E5.
Cũng như thúc đẩy các đơn vị đầu mối xăng dầu.
Gia tăng sản lượng, các cơ quan quản lý cần phải tính toán lại.
Để đưa ra những giải pháp, chính sách phù hợp.
Để tạo sự cách biệt hợp lý về giá giữa hai loại xăng RON 95 và E.
Năm nhằm khuyến khích người tiêu dùng sử dụng.